Một đường dây mua bán người đánh đập, cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai triệt xóa.
Theo điều tra, bằng các thủ đoạn tuyển người đi lao động ở các quán bar, nhà hàng, khách sạn ở trong nước và nước ngoài lương cao.
Một nhóm đối tượng đã tổ chức đưa người trái phép sang Lào và giao cho một nhóm người Trung Quốc đưa vào đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng tại tỉnh Bokeo, Lào.
Khống chế, ép buộc, cưỡng bức người lao động thực hiện các ứng dụng game online để tiến hành các hoạt động lừa đảo trực tuyến.
Và tìm kiếm rụ rỗ người chơi game online thu lợi bất chính cho các ông chủ người Trung Quốc.
Khi người lao động không muốn thực hiện công việc được giao, chúng giam giữ, bỏ đói, đánh đập, khủng bố tinh thần bằng nhiều hình thức.
Quay video cảnh bị đánh đập, bỏ đói, ép nạn nhân gọi điện về gia đình để đòi tiền chuộc với lý do bồi thường hợp đồng, hoàn trả chi phí phương tiện.
Cháu có nói chuyện với người ta là cháu đưa người vào đấy làm, thì ông ấy chuộc cháu ra với số tiền là 6.000 nhân dân tệ.
Xong là cháu cũng gọi được ba người nhân viên sang để cháu làm.
Xong là cuối cùng thì cháu lại tham lam, cháu lại gọi thêm một số anh em vượt biên.
qua như là đánh đập bỏ đói đánh đập khủng bố tinh thần bằng nhiều hình thức
bên đấy làm công ty.
Tôi thấy hành vi mình làm là sai trái với pháp luật.
Tôi đến đồn biên phòng Trịnh Tường để đầu thú, để được pháp luật khoan hồng.
Lực lượng chức năng xác định Tần Ông Cao, sinh năm 1993, chú xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng chủ mưu cầm đầu, câu kết với các đối tượng người nước ngoài.
Cùng với các đối tượng Lý Láo San, Lý A Hồng cùng chú huyện Bát Sát.
Đã đưa được 5 nạn nhân vượt biên sang nước ngoài.
Để nhận tiền và lợi ích vật chất khác. Trong đó có một nạn nhân bị đánh đập.
Sau đó bị quay video gửi về gia đình đòi 450 triệu đồng tiền chuộc.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.